Ca sĩ người Thổ Nhĩ Kỳ Aslan Đức không còn xa lạ với bạn trẻ yêu nhạc Việt Nam.
Nhân dịp Tết cổ truyền, chàng ca sĩ này đã cho ra mắt MV Thế giới tuyệt vời.
Với mong muốn giới thiệu và quảng bá văn hóa Việt Nam tới bạn bè quốc tế.
Cũng như truyền tải thông điệp hòa bình trên thế giới.
Thế giới tuyệt vời là ca khúc dựa trên nhạc Thổ Nhĩ Kỳ.
Được nhạc sĩ trẻ Nguyễn Văn Trung đặt lời Việt.
Thông điệp chính của ca khúc là ca ngợi hòa bình, phản đối chiến tranh.
Tất cả mọi người trên thế giới chung sống hòa bình, không phân biệt màu da sắc tộc.
Phần lớn bối cảnh xuất hiện trong MV đều là những địa điểm nổi tiếng của Hà Nội.
Những địa điểm mang dấu ấn lịch sử của thủ đô vì hòa bình.
Điều đặc biệt trong ca khúc này, không gian tràn ngập sắc xuân.
Với cành đào, mâm cỗ ngày Tết và dòng người hối hả những ngày cuối năm.
Giai điệu trẻ trung sôi động cùng giọng hát đầy tình cảm của ca sĩ Aslan Đức.
Đã dẫn dắt người nghe đến không gian của Hà Nội vào xuân.
Của lòng người phơi phới, vui tươi và hy vọng vào tương lai tươi sáng.